Tại Trung Quốc, một quan chức địa phương ở miền Trung Trung Quốc bị lên án sau khi dọa bắt giam người từ vùng dịch.
Nguy cơ cao hoặc trung bình về quê ăn Tết.
Bất kỳ ai trở về nhà từ vùng rủi ro trung bình hoặc cao sẽ bị cách ly rồi bị giam.
Đổng Hồng, Chủ tịch huyện Đan Thành, tỉnh Hà Nam, Trung Quốc nói trong một video quay một buổi họp của ông.
Được chia sẻ trên mạng xã hội.
Trước đó, truyền thông địa phương đã đưa tin một người ở huyện của Đổng đã bị bắt giam vì trở về từ khu vực.
Có nguy cơ trung bình ở Thượng Hải mà không xét nghiệm COVID-19 hay báo cáo lịch sử di chuyển với chính quyền.
Trả lời Sang News, Đống khẳng định bình luận của ông bắt nguồn từ thiện chí.
Ông cho biết bản thân đã nghe nói về những người khăng khăng muốn trở về nhà từ các khu vực có nguy cơ cao.
Ngay cả án tử hình cũng không thể ngăn họ trở về.
Đó là lý do.
Tại sao tôi tuyên bố trong một cuộc họp rằng những ai không tuân thủ các chính sách ngăn ngừa dịch của địa phương.
Và trở về nhà một cách ác ý sẽ bị cách ly và bắt giam.
Ông nói, tôi chỉ muốn đảm bảo an toàn cho cộng đồng.
Sau khi bị lên án dữ dội trên mạng xã hội vào hôm 20 tháng 1.
Nhận xét của ông cũng nhận về chỉ trích từ các tờ báo, hãng tin nhà nước.
Trong một bài đăng trên mạng xã hội vào ngày 21 tháng 1, tờ People's Daily.
Cơ quan ngôn luận của Đảng Cộng sản Trung Quốc nói rằng chính sách này thiếu cơ sở pháp lý và thiếu hiểu biết.
Chống dịch cần khoa học và chính xác, mong muốn được về thăm gia đình của mọi người cần được tôn trọng, tờ báo nhấn mạnh.
Kênh truyền hình Trung ương Trung Quốc CCTV bình luận, những sự cố như vậy cho thấy chính quyền địa phương.
Sợ mắc sai lầm và chịu trách nhiệm, khiến cho họ phải thực hiện các chính sách áp dụng cho tất cả mọi người.
Trở về nhà một cách ác ý, thậm chí có nghĩa là gì?
Kênh này đặt ra câu hỏi trong bài bình luận.
Tiêu chuẩn là gì, ai thực hiện yêu cầu đó, cơ sở pháp lý nào để tiến hành cách ly và giam giữ?
Một số thành phố của Trung Quốc đang bùng dịch trở lại, trong đó có thủ đô Bắc Kinh.
Giới chức nước này đã áp dụng các biện pháp kiểm soát cứng rắn nhằm ngăn virus lây lan.
Trong đó có hạn chế đi lại trước thềm kỳ nghỉ Tết Nguyên đán và Olympic Bắc Kinh.
Trung Quốc đang phải trải qua làn sóng Omicron hết sức tồi tệ.
Chính phủ nước này đã thuyết phục người dân không về quê ăn Tết để tránh những đợt bùng dịch Tết sắp tới.
Nhiều tỉnh thành tại Trung Quốc đang vận động người dân không về quê hoặc di chuyển tới địa phương khác trong dịp Tết.
Một số nơi còn đưa ra biện pháp hỗ trợ bằng tiền mặt hoặc phúc lợi khác để khuyến khích người dân giảm xê dịch khi Covid-19 diễn biến phức tạp.
Mô hình này đang được một số tỉnh áp dụng cho kỳ nghỉ Tết Nguyên đán.
Thành phố Kim Hóa thuộc tỉnh Chiết Giang đã phát hành khoảng 16 phiếu giảm giá điện tử, mỗi phiếu trị giá khoảng 11 USD cho người dân.
Thành phố Hàng Châu, tỉnh Chiết Giang cũng sẽ phát tổng cộng 20 voucher cho mỗi lao động ngoài tỉnh không về quê dịp Tết từ ngày 31 tháng 1 đến ngày 6 tháng 2.
Mỗi voucher này đều có giá trị tương đương 25 tệ, được đựng trong một phong bao màu đỏ, được cấp cho lao động ngoại tỉnh mỗi ngày.
Trong suốt dịp lễ để họ có thể dùng mua sắm, đến địa điểm tham quan hoặc thanh toán tiền điện thoại.
Ma Jun, Phó Giám đốc Ủy ban Cải cách và Phát triển Hàng Châu, ước tính 3 triệu lao động ngoài tỉnh đủ điều kiện nhận khoản trợ cấp này.
Tại Phật Sơn, tỉnh Quảng Đông, tổng cộng 10 triệu tệ tiền mặt, 100.000 vé tham quan, 10.000 vé xem phim và hơn 10.000 gói quà.
Sẽ được phát cho lao động ngoại tỉnh để họ yên tâm ở lại địa phương trong dịp Tết.
Tại Hợp Phì, bên cạnh khoản trợ cấp cho lao động ngoại tỉnh không về quê, chính quyền địa phương tìm cách khuyến khích doanh nghiệp.
Giữ chân nhân viên ở lại thành phố bằng cách phát phiếu giảm giá, dịch vụ nhà hàng, vé xem phim và gói dữ liệu cho điện thoại di động.
Bộ Giao thông Trung Quốc ước tính hơn 1,18 tỷ lượt di chuyển liên tỉnh thành khắp cả nước trong 40 ngày lễ hội mừng xuân.
Tăng khoảng 36% so với cùng kỳ năm ngoái.
Riêng tại Bắc Kinh, tập đoàn Đường sắt Bắc Kinh Trung Quốc dự báo gần 9 triệu lượt đến và rời đi thủ đô trong dịp này, gấp đôi đầu năm ngoái.
Giới quan sát nhận định, người dân Trung Quốc đã cảm thấy quen thuộc với những biện pháp kiểm soát dịch tễ.
Không quá e ngại tác động từ chính sách chống dịch của mỗi địa phương với lịch trình đi lại cá nhân.
Hiện trên cả nước có gần 80 vùng thuộc diện rủi ro COVID-19 cấp độ vừa và cao.
Buộc phải thực hiện một số biện pháp hạn chế đi lại nhằm kiểm soát lây nhiễm.
Nổi bật trong danh sách có thành phố Tây An thuộc tỉnh Thiểm Tây, thành phố Thiên Tân.
Thành phố Thâm Quyến thuộc Quảng Đông và một số khu vực ở tỉnh Hồ Nam.
Ngoài các vùng nằm ngoài danh sách báo động dịch, chính quyền một số địa phương còn áp dụng yêu cầu phòng dịch.
Và hạn chế đi lại với người đến từ vùng an toàn.
Tỉnh Hải Nam chỉ cho người từ các tỉnh khác vào địa phương nếu xuất trình được giấy xét nghiệm âm tính.
Với ncov trong 48 tiếng trước ngày đến.
Thủ đô Bắc Kinh yêu cầu mọi trường hợp đi xe lửa hay máy bay có kết quả xét nghiệm âm tính.
Trước khi khởi hành đến thành phố, rồi cung cấp thêm kết quả xét nghiệm lại trong 72 tiếng sau khi đến.
Dù vậy, một số người vẫn quyết tâm rời thành phố để sum họp với gia đình.
Ngày 21 tháng 1, Mỹ thông báo tạm dừng 44 chuyến bay chở khách Trung Quốc từ Mỹ tới nước này.
Để phản đối những biện pháp hạn chế mà Bắc Kinh áp dụng với các hãng hàng không của Mỹ.
Theo quy định phòng chống dịch COVID-19.
Trung Quốc hiện vẫn duy trì các biện pháp bảo vệ biên giới nghiêm ngặt.
Trong đó có việc cắt giảm các chuyến bay quốc tế đến và chính sách ngắt mạch.
Cho phép tạm dừng khai thác một tuyến bay nếu có quá nhiều ca bệnh ghi nhận trong các chuyến bay theo tuyến đó.
Giới chức quản lý hàng không Trung Quốc cũng từng áp dụng chính sách này để hủy các chuyến bay.
Của một số hãng hàng không Mỹ như American, Delta và United Airlines sau khi phát hiện.
Các hành khách đi trên các chuyến bay của hãng này dương tính với virus.
Khi đến dù có kết quả âm tính khi khởi hành.
Trong chỉ thị mới đưa ra, Bộ Giao thông Mỹ cho rằng các biện pháp trên làm gián đoạn hoạt động.
Của các hãng hàng không Mỹ, dù họ đã đảm bảo mọi quy trình an toàn khi vận hành chuyến bay.
Và ảnh hưởng đến hành khách. Do đó, Bộ trên quyết định thực hiện hành động đối ứng để khắc phục tổn hại.
Theo đó, 44 chuyến bay do các hãng hàng không Trung Quốc gồm Air China, Air Eastern Airlines.
China Southern Airlines và Xiamen.
Airlines vận hành sẽ không được thực hiện lịch trình đã dự kiến từ ngày 30 tháng 1 đến ngày 29 tháng 3.
Thế vận hội Olympics mùa đông 2022 dự kiến sẽ khai mạc vào đầu tháng 2 tới ở Bắc Kinh.
Thành phố này cũng đã cấm hàng nghìn chuyến bay và tăng cường xét nghiệm sau khi ghi nhận ca nhiễm biến thể.
Omicron của virus SARS-CoV-2 đầu tiên trong cộng đồng vào cuối tháng trước.
Hiện Trung Quốc vẫn áp dụng chiến lược Zero Covid, nỗ lực đưa số ca mắc bệnh trong cộng đồng về không.
Và các biện pháp hạn chế nghiêm ngặt.
Tại biên giới, phong tỏa có trọng điểm.